Của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu là thông tin cập nhật về vụ án buôn bán xăng giả của đại gia Trịnh Sướng. Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông cho biết vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can đối với Lê.
Tĩnh, sinh năm 1985, chú tỉnh Đồng Nai, về hành vi sản xuất, mua bán hàng giả. Bị can Tĩnh là đối tượng thứ 31 bị khởi tố trong đường dây này. Từ giữa năm 2017 đến cuối tháng 1 năm 2019, bị can Tĩnh đã nhiều lần chở dung môi từ Cần Thơ về.
Giao cho các cây xăng tỉnh Đắk Nông để pha chế xăng A95 giả bán ra thị trường.
Ngoài ra, theo điều tra, Tĩnh còn nhiều lần trực tiếp pha chất bột màu để chế xăng giả dưới sự chỉ đạo của một số đối tượng khác.
Từ năm 2017 đến ngày bị bắt, các đối tượng trong đường dây mua bán xăng giả liên quan đến đại gia Trịnh Sướng.
Đã mua bán dung môi, chất làm tăng chỉ số octan với số tiền khoảng 4.200 tỷ đồng.
Các đối tượng đã đưa ra thị trường để tiêu thụ hơn 400 triệu lít xăng giả, thu lời bất chính hàng nghìn tỷ đồng.
Một xe ô tô đang trên đường vận chuyển số lượng lớn linh kiện điện thoại không rõ nguồn gốc đi tiêu thụ.
Vừa bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thanh Hóa phát hiện bắt giữ.
Toàn bộ số linh kiện điện thoại gồm màn hình điện thoại di động iPhone, tai nghe, sạc pin, màn hình đều do nước ngoài sản xuất.
Tuy nhiên, tại thời điểm kiểm tra, lái xe Nguyễn Công Tuấn, chú huyện Quảng Sương.
Đã không xuất trình được bất cứ giấy tờ nào.
Theo lời khai của tài xế, toàn bộ số hàng hóa này có giá trị khoảng 400 triệu đồng.
Được thuê trở đến các cửa hàng bán điện thoại di động ở các huyện trên địa bàn tỉnh để tiêu thụ.
Tết Trung thu càng đến gần thì cũng là lúc mà xuất hiện càng nhiều các loại sản phẩm không đảm bảo an toàn thực phẩm.
Hàng giả, sản phẩm không nguồn gốc xuất xứ, trà trộn, lưu thông trên thị trường.
Gây ảnh hưởng xấu đến sức khỏe người tiêu dùng.
Mới đây nhất, Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh vừa kiểm tra phát hiện một kho hàng trên địa bàn.
Đã thu giữ hơn 3 sản phẩm bánh kẹo trôi nổi.
Số bánh kẹo này được phát hiện tại kho hàng ở khu 3 phường Yết Kiêu, thành phố Hạ Long.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ kho hàng đang cho nhân viên chuyển các thùng bánh bên ngoài có in chữ nước ngoài.
Từ trong kho lên xe ô tô để đi giao hàng.
Chủ kho hàng này không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng trên.
Và khai nhận số bánh kẹo này được mua từ một người không quen biết về thành phố Hạ Long bán kiếm lời nhân dịp Tết Trung thu.
Tại cơ sở nuôi tôm cá cảnh của Trương Phan Minh Thế ở phường 3 thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Lực lượng chức năng kiểm tra phát hiện đang nuôi khoảng 7.500 con tôm càng đỏ hay còn gọi là tôm hùm đất.
Số tôm này trị giá khoảng 37 triệu đồng.
Theo chủ cơ sở, nuôi tôm càng đỏ bán khoảng 5 đồng một con.
Cho người dân nuôi làm cảnh trên địa bàn tp hcm, cơ quan chức năng đề nghị chủ trang trại ngưng việc nuôi tôm càng đỏ.
Đồng thời tiếp tục xác minh, làm rõ, xử lý theo quy định.
Theo số liệu vừa được Tổng cục Thống kê công bố vào sáng nay, giá dịch vụ y tế, dịch vụ giáo dục được điều chỉnh tăng theo lộ trình.
Nhằm tiệm cận với giá thị trường do ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi và thời tiết nắng.
Nóng kéo dài ở một số địa phương, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam kiên định chính sách tiền tệ linh hoạt.
Giữ vững mục tiêu ổn định kinh tế vĩ mô là những yếu tố làm cho chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 8.
Năm 2019, tăng 0,28% so với tháng trước, tăng 1,87% so với tháng 12 năm 2018 và tăng 2,26% so với cùng kỳ năm trước.
Bình quân 8 tháng đầu năm 2019, CPI tăng 2,5.
So với cùng kỳ năm 2018, mức tăng bình quân 8 tháng đầu năm thấp nhất trong 3 năm gần đây.
Tổng cục Thống kê chỉ ra, so với tháng trước, trong 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng chính.
Có 8 nhóm hàng tăng giá là thuốc và dịch vụ y tế tăng 2,81%, giáo dục tăng 0,57%, nhà ở, điện nước.
Và vật liệu xây dựng tăng 0,33%, hàng ăn và dịch vụ ăn uống tăng 0,24%, hàng hóa và dịch vụ khác tăng 0,1.
May mặc, mũ nón, giày dép tăng 0,09%, thiết bị và đồ dùng gia đình tăng 0,05%, đồ uống và thuốc lá tăng 0,05%.
Có 3 nhóm hàng giảm giá: giao thông giảm 0,46%, văn hóa, giải trí và du lịch giảm 0,06%, bưu chính viễn thông giảm 0,05%.
Thưa quý vị, cũng theo Tổng cục Thống kê thì khách quốc tế đến nước ta trong tháng 8 tiếp tục đà tăng cao trên 14.
So với tháng 7 năm 2019.
Và cùng kỳ năm trước đạt hơn 1,51 triệu lượt người.
Tính chung 8 tháng, khách quốc tế đến Việt Nam đã đạt 11,3 triệu lượt người.
Trong đó chiếm tỷ trọng lớn nhất và có tốc độ tăng cao nhất là khách đến từ các nước châu Á.
Cụ thể, khách châu Á chiếm 78,1% tổng số khách du lịch đến nước ta, tăng 9,9% so với cùng kỳ năm trước.
Và trong đó thì khách Trung Quốc giảm.
0,9%, Hàn Quốc tăng 22,5%, Nhật Bản tăng 13,7%, Đài Loan Trung Quốc tăng 27,1%, Malaysia tăng 14,6%, Thái Lan tăng 46,3%, Singapore tăng 5,8.
Khách châu Âu ước tính tăng 5,3% so với cùng kỳ năm trước và trong đó khách từ Liên bang Nga tăng 5,7%, Vương quốc Anh tăng 4,5%, Pháp tăng 0,9%, Đức tăng 5,6.
Khách từ châu Mỹ tăng 6,2% so với cùng kỳ năm trước.
nhật bản tăng mười ba bảy đài loan trung quốc tăng bảy một malaysia tăng mười bốn sáu thái lan tăng bốn sáu singapore tăng năm bốn singapore tăng năm bốn khách châu âu ước tính tăng năm ba so với cùng kỳ năm trước
nhật bản tăng mười ba bảy đài loan trung quốc tăng năm ba singapore tăng năm bốn vương quốc anh tăng năm ba singapore tăng năm bốn vương quốc anh tăng năm bốn vương quốc anh tăng năm bốn
thái lan tăng năm ba singapore tăng năm bốn vương quốc anh tăng năm bốn vương quốc anh tăng năm bốn vương quốc anh tăng năm bốn

mặc dù đang có trở hướng tăng trở lại vào quý cuối năm song khả quan nhất
kiếm ngạch xuất khẩu thủy sản sang trung quốc cũng chỉ giữ được mức tương đương như năm hai nghìn mười tám là một hai tỷ usd
Đã và đang tạo ra những tác động lớn, nhiều mặt hàng nông thủy sản không đáp ứng được yêu cầu khắt khe.
Về tiêu chuẩn xuất khẩu chính ngạch sang Trung Quốc rơi vào tình trạng mất giá, dư thừa, tồn đọng.
Một số mặt hàng khác đáp ứng được tiêu chuẩn nhưng lại không nằm trong danh sách sản phẩm được nhập khẩu chính ngạch.
Cũng gặp phải không ít khó khăn.
Những ngày tháng 6 vừa qua, ngư dân Quảng Nam đứng ngồi không yên vì hơn 900 tấn mực khô gặp cảnh tồn kho.
Tàu nằm bờ, mực đến khi tiêu thụ được, giá cũng giảm.
Mực khô là sản phẩm xuất sang Trung Quốc chủ yếu bằng đường tiểu ngạch.
Vì vậy, khi chính sách nhập khẩu của Trung Quốc thay đổi, ngư dân liền lao đao. Riêng tôi mà chung là có đoàn tàu Nghị định số 7 hiện giờ là đậu đậu có chiếc.
Trung Quốc là thị trường xuất khẩu chính của nông sản Việt Nam.
Nhưng nhiều năm qua, 60 đến 70% nông sản xuất khẩu sang thị trường này đều thông qua đường tiểu ngạch.
Vì vậy mà tình trạng bị thương lái ép giá, được mùa mất giá hay sản phẩm không tiêu thụ được.
Thường xuyên xảy ra, tiềm ẩn không ít rủi ro và thiếu tính bền vững.
Câu chuyện là cái thị trường Trung Quốc là thị trường không ổn định, dẫn tới là cái tình trạng mà được mùa mất giá thì nó diễn ra rất là phổ biến.
Thường xuyên. Đấy, mặc dù chúng ta ở rất gần Trung Quốc nhưng mà cái nắm bắt về thị trường là mình chưa nắm bắt được tốt.
Dẫn tới là thường xuyên là có năm thì bà con được mùa và bán được sản phẩm.
Năm sau mình đẩy cái sản phẩm lên thì cái thị trường họ lại không tiêu thụ nữa.
Thì chúng ta gặp rất nhiều khó khăn.
Bên cạnh đó, theo tiến sĩ Đặng Kim Khôi, việc xuất khẩu qua đường tiểu ngạch thường không đòi hỏi cao về chất lượng.
Dẫn đến việc người nông dân khó có động lực để nâng.
Cao giá trị sản phẩm. Bản thân các doanh nghiệp cũng không có nhiều động cơ hướng tới các thị trường khác cao hơn.
Vì vậy, việc xuất khẩu theo hướng chính ngạch với thị trường truyền thống Trung Quốc là một yêu cầu tất yếu.
Chúng tôi cho rằng đấy là cơ hội, cơ hội trong vấn đề toàn cầu hóa và đặt trong bối cảnh là 4.0 áp dụng trong vấn đề thương mại.
Cái thứ hai là chúng ta nhận thức là chúng ta không còn con đường nào khác.
Nếu không làm thì chắc chắn là có những sự cạnh tranh rất lớn từ các đối tác khác và các thị trường khác.
Do vậy cần phải làm.
Cái thứ ba là chúng ta cũng cần coi là nông nghiệp là một trong những trụ cột.
Rõ ràng chúng ta cần phải tiến nhanh, tiến mạnh nhưng tiến vững chắc.
Riêng với rau củ quả, tỷ trọng xuất khẩu sang Trung Quốc chiếm 70% tổng kim ngạch xuất khẩu.
Và hiện nay chỉ có 9 loại hoa quả tươi được xuất khẩu chính ngạch sang thị trường này.
Gồm có thanh long, dưa hấu, vải, nhãn, chuối, xoài.

Hiện công tác đàm phán đang tiếp tục được các cơ quan chức năng hai nước thực hiện để mở cửa thị trường.
Xuất khẩu chính ngạch sang Trung Quốc là con đường tất yếu.
Song trước các yêu cầu ngày càng khắt khe của nước bạn.
Thì sản xuất nông sản nhỏ lẻ, manh mún như hiện nay khó có thể đáp ứng lâu dài.
Vì vậy mà đã đến lúc các địa phương, người dân và doanh nghiệp cần phải thay đổi.
Có thể nhìn nhận đây không chỉ là thách thức mà còn là cơ hội để nền nông nghiệp bứt phá.

Dưa hấu là một trong những sản phẩm nằm trong danh sách xuất khẩu chính ngạch sang Trung Quốc.
Song cũng là mặt hàng mà thị trường này hướng đến mở rộng quy mô sản xuất nội địa.
Vì vậy, nếu không nắm bắt thị trường tốt, người dân vẫn có thể bị ảnh hưởng.
Như mùa vụ vừa qua, nông dân huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi được mùa.
Nhưng giá lại giảm sâu, chỉ còn 2.500 đồng đến 2.800 đồng một kg vì thiếu thông tin mùa vụ.
Thời vụ là phải trong tháng 4 trở lại.
Chứ còn sau tháng 4 thì cái thị trường dưa hấu Trung Quốc là người Trung Quốc tự sản xuất được.
Cho nên cái phần nhập nó ấy và giá cả nó sẽ tụt, nó không cao. Chính vì thế cho nên là cái quá trình mà kết nối cái cung cầu như thế cũng chỉ cho người nông dân, chỉ cho các hợp tác xã của Quảng Ngãi là phải tiến hành sản xuất theo quy trình. Còn người nào mà sản xuất không đúng thì dứt khoát phải bị lỗ thôi. Chính vì vậy, theo các chuyên gia, trước hết, người dân, doanh nghiệp.
Cần chủ động tìm hiểu, nắm bắt thông tin thị trường.
Từ đó sản xuất các sản phẩm đáp ứng tốt yêu cầu.
Ở đây, vai trò của địa phương trong việc hướng dẫn, định hướng thị trường, quy hoạch sản xuất cũng hết sức quan trọng. Đối với địa phương ấy, thì cái vai trò của họ phải là như Thủ tướng vẫn nói, phải là chính phủ kiến tạo.